câu chuyện của hai mẹ con nhanh chóng thu hút được sự chú ý của những người quanh đây tạm niên một đám đông khá ồn ào
45.000 ở trong túi ba cho mẹ con nó về Nam Định một chuyến.
một người đàn ông đi qua đã giúp hủy cho tiền hàng nghìn con
Cho người ta, rồi mình cũng còn kiếm được. Già thì già vẫn có. Thế bây giờ bà còn nhiều tiền không mà sao bà lại À, bà có.

người đàn ông đi qua đã giúp hủy cho tiền hàng nghìn con

Viên quầy vé đã ngỏ ý giúp đỡ hai mẹ con. Chỗ Big C ấy. Nhưng mà bây giờ chị không còn tiền nữa rồi. Mẹ đấy chắc là nó mất mất rồi. Con nhìn ngó cho mẹ. Con thử xem lại em nào. Mẹ đóng cái.
bây giờ họ nghèo họ khổ thì mình cũng biết là mình giúp đỡ thì mình có bằng vậy mình giúp đỡ thôi
nhưng mà tương họa cũng không làm gì được hơn không có nhiều để cho thì mình vậy thôi

còn tại khu vực cổng bến xe khi thấy hai mẹ con nách khách mất tiền liệu sẽ có thêm những sự giúp đỡ nào khác hay không

Của hai mẹ con nhanh chóng thu hút được sự.
Những người quanh đây tạo nên một đám đông khá ồn ào. Móc hết túi nào? Móc hết rồi. Chị để đây mà lúc ở xe buýt xuống, thế là cuối cùng là bây giờ tự nhiên thấy mở hết cả ví rất là Rất nhiều hành khách, phụ xe, lái xe hỏi thăm để.

Không ngần ngại cho thêm 100.
mẹ mở đi lâu rồi

Để hai mẹ.
Con có thể mua vé.
Về quê. Con chạy tim ra người ta móc.

Thì mình cho tiền họ.

Còn thương họ.

Với hai mẹ con. Chính sự giúp đỡ từ người.
Này đã góp phần.
Sẻ chia phần.
thôi rồi của đi thanh người

chị cầm đến hai trăm linh nghìn đi xe tàu về chị nhắc đưa mẹ con về
Mật độ người qua.

xin cảm ơn hành động đẹp của chiến sĩ công an này đã hỗ trợ kịp thời cho hai diễn viên của chương trình

Chiến sĩ công an này đã hỗ trợ kịp thời cho hai.
À đâu, hai mẹ con đi xe buýt thì lại mất tiền, cả năm vất vả làm ăn bây giờ có một tí tiền dành dụm để chữa bệnh cho con rồi làm mất.
Bến bãi tàu xe thì nó rất phức tạp.
Bọn anh đứng làm nhiệm vụ an ninh trật tự ở đây và phân luồng giao thông.
Có những tình huống nào nó xảy ra mà bọn anh nhìn thấy bất cập thì bọn anh sẽ xử lý.
Một cái vấn đề đơn giản là tất cả mọi người hãy lên cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Chị không về được đâu, mất hết tiền.

đấy này nó mệt cháu về chơi chung
nó về đâu
Ừ.

nó mất tất cả nghìn nha
anh ơi có tiền không

Người 5.000, người 10.000 góp lại và đã dành tặng cho hai mẹ con.
Thậm chí có người còn cho cả bánh mì với của ít lòng nhiều.
Quả thực với tình huống này, những phản ứng tích cực của người dân đã khiến cho ekip camera giấu kín thực sự bất ngờ khi vẫn còn rất nhiều những hành động đẹp và tình người giữa bến xe chiều cuối năm.
Dạ, tại vì em thấy.
Hai bà cháu nhà này bị mất tiền.
Rồi ạ. Thấy thương ạ, thế nên là cũng cho ấy ạ.
Tại vì thấy khổ thân hai người cứ đứng ở đấy khóc thôi à.
Em mất tiền thì em cũng chỉ khóc thôi.
Đây là giúp nhau lúc đi đường mà tôi cũng bởi vì đây là cũng là người đang đứng ở đường.
Thế mà thấy người ta như thế thì cũng gọi là mình có một chút gọi là giúp người ta thôi chứ cũng không có cái gì gọi là phải suy nghĩ cả.
Dịp cuối năm là thời điểm các đối tượng trộm cắp hoành hành mạnh mẽ và ngang nhiên.
Dụng sự sơ hở và chủ quan của người dân để trộm cắp.
Để tránh trở thành con mồi của các loại tội phạm này, cần nâng cao tinh thần cảnh giác khi di chuyển trên các phương tiện đông đúc.
Hành lý, tiền bạc luôn nằm trong tầm mắt và liền kề bên người.
Tết vẫn đang đến thật gần, những người lao động, những người công nhân nghèo chỉ mong hành trình về quê ăn Tết bớt cực nhọc để niềm vui đón Tết được trọn vẹn.
Còn bạn, nếu chứng kiến tình huống trên, liệu bạn có sẵn sàng chia